Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng đã chủ trì cuộc họp với lãnh đạo một số bộ ngành và Ủy ban Giám sát Tài chính Tiền tệ Quốc gia nhằm đánh giá tình hình nợ nước ngoài quốc gia giai đoạn 2011-2018 và việc phát hành trái phiếu doanh nghiệp trong 6 tháng đầu năm 2019.
Trong giai đoạn 2011-2017, chỉ tiêu nợ nước ngoài của quốc gia so với tổng sản phẩm GDP có xu hướng tăng nhanh, bình quân tăng 16,7% một năm. Nguyên nhân là do các khoản tự vay, tự trả của doanh nghiệp và tổ chức tín dụng bắt nguồn từ nhu cầu vốn tăng cao của các doanh nghiệp.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018, tổng nợ nước ngoài của quốc gia so với GDP giảm xuống còn khoảng 46%. Cụ thể, nợ nước ngoài của chính phủ còn 19,3% GDP.
Nợ nước ngoài của chính phủ bảo lãnh còn 4,4% GDP, nợ nước ngoài tự vay tự trả của doanh nghiệp còn 22,3% GDP, như vậy là dưới mức trần Quốc hội cho phép.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị các bộ ngành tăng cường điều hành quản lý nợ công theo quy định của Luật Quản lý nợ công, nghị quyết chuyên đề của Quốc hội, Chính phủ, bảo đảm đáp ứng nhu cầu vốn cho nền kinh tế nói chung, chứ không chỉ đáp ứng nhu cầu vốn tự thân của doanh nghiệp. Đặc biệt là giám sát nợ nước ngoài của từng doanh nghiệp một cách chặt chẽ.